Thưa quý vị và các bạn, sáng ngày 1 tháng 7, Bộ Y tế cho biết có 189 ca mắc mới COVID-19 ghi nhận trong nước.
Cụ thể, thành phố Hồ Chí Minh 158 ca, Tiền Giang 16 ca, Phú Yên 8 ca, Hưng Yên 6 ca, Vĩnh Long 1 ca.
Trong số này có 188 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Đến nay, Việt Nam ghi nhận tổng cộng 15.254 ca trong nước và 1.798 ca nhập cảnh.
Vâng, những cái số liệu trên cho thấy mặc dù triệt để áp dụng giãn cách xã hội suốt một tháng qua và thực hiện theo chỉ thị 10.
Nhưng số ca nhiễm vẫn tăng cao với ba con số liên tục những ngày gần đây tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sự lây lan thần tốc của chủng virus Delta buộc thành phố Hồ Chí Minh phải gấp rút điều chỉnh chiến thuật xét nghiệm để phát hiện ca bệnh.
Những ngày gần đây, thành phố Hồ Chí Minh đã linh hoạt thay đổi chiến thuật, áp dụng phương pháp test nhanh kháng nguyên.
Kết hợp tăng tốc xét nghiệm PCR.
Mẫu gộp 10, 15 người tại những nơi có nguy cơ và mở rộng xét nghiệm toàn thành phố đến ngày năm tháng 7.
Với ưu điểm nhanh chóng, Bộ Y tế đánh giá sử dụng test nhanh là biện pháp giúp thành phố vây F0 kịp thời, xác định ổ dịch.
Đây được coi là giải pháp chuyên môn mới nhất giúp thành phố nhanh chóng khống chế dịch bệnh.
Chuyển sang những thông tin khác liên quan đến sai phạm gây thất thoát tài sản nhà nước xảy ra tại Tổng công ty 3 tháng 2 ở Bình Dương.
Cơ quan 30.
Ngày 30 tháng 6, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã bắt tạm giam cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương và 5 bị can là lãnh đạo của tỉnh này.
Theo đó, quá trình mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Sản xuất.
Xuất nhập khẩu Bình Dương hay còn gọi là Tổng công ty 3 tháng 2. Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh bắt tạm giam đối với ông Phạm Văn Cảnh.
Nguyên Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Ông Trần Thanh Liêm, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương, ông Nguyễn Thanh Trúc, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương.
Ông Trần Xuân Lâm, Chánh thanh tra tỉnh Bình Dương, ông Võ Văn Lượng, Chánh văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương.
Ông Ngô Dũng Phương, trưởng phòng Tài chính Đảng, Văn phòng Tỉnh ủy Bình Dương.
Hiện Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Thuận vừa triệt xóa đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề và cá độ bóng đá trên địa bàn tỉnh.
Tạm giữ nhiều đối tượng, hơn 100 triệu đồng và nhiều tài liệu giấy tờ có liên quan.
Đường dây đánh bạc này do Phan Thanh Kháng.
Sinh năm 1986, chú huyện Ninh Phước cầm đầu.
Kháng khai nhận từ năm 2020 đến nay, Kháng móc nối với một số đối tượng trên địa bàn thành phố Phan Rang Tháp Chàm và huyện Ninh Phước.
Để họ trực tiếp ghi đề, gửi thông tin về cho Kháng thông qua mạng xã hội hoặc tin nhắn.
Mỗi lần như vậy, Kháng chi trả cho các đối tượng trung gian từ 7 đến 10%.
Qua đấu tranh, lực lượng công an phát hiện cũng với phương thức thủ đoạn trên.
Kháng còn tổ chức nhận cá độ bóng đá từ đầu mùa giải Euro 2021 đến nay.
Thưa quý vị, 650 tỷ đồng vừa được Thủ tướng quyết định bổ sung cho Bộ Y tế.
Để mua và sử dụng 61 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó 30 triệu liều AstraZeneca và 31 triệu liều Pfizer.
Cụ thể, hơn 5.100 tỷ đồng bổ sung dự toán chi ngân sách nhà nước năm 2021 của Bộ Y tế.
Từ nguồn kinh phí 12.100 tỷ đồng tiết kiệm chi năm 2020.
Chuyển nguồn sang năm 2021 và hơn 2.550 tỷ đồng chi từ nguồn quỹ vaccine phòng covid mười chín Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ cũng đồng ý sử dụng 37 tỷ đồng trong tổng số 1.237 tỷ đồng đã bổ sung cho Bộ Y tế.
Theo quyết định số 507 của Thủ tướng để chi đối ứng cho việc tiếp nhận, vận chuyển, phân phối.
Thuê kho bảo quản vaccine, mua vật tư tiêm chủng cho các lô vaccine phòng covid mười chín.
Do COVAX Facility hỗ trợ, vaccine viện trợ, tài trợ của nước ngoài.
Thủ tướng giao Bộ Tài chính, Bộ Y tế chịu trách nhiệm về tính chính xác của nội dung và số liệu báo cáo.
Bộ Y tế được giao chịu trách nhiệm tổ chức mua và sử dụng vaccine phòng covid mười chín.
Theo đúng quy định của pháp luật về đấu thầu, pháp luật về tài sản công và các quy định của pháp luật có liên quan.
Đường D Nguyễn Khoái, thủ đô Hà Nội. Theo hình ảnh ghi lại, một chiếc xe ô tô vi phạm đã bị cảnh sát giao thông ra tín hiệu dừng xe. Tuy nhiên, tài xế ô tô vẫn cố tình nhấn ga đẩy lùi cảnh sát giao thông đi một đoạn, sau đó bỏ chạy.
May mắn sự việc không gây hậu quả gì nghiêm trọng. Ngay sau khi clip được đăng tải, nhiều người đã tỏ ra vô cùng bức xúc trước hành động của tài xế ô tô.
Trước tình trạng người tham gia giao thông, đặc biệt là thanh thiếu niên, không chấp hành quy định đội mũ bảo hiểm khi điều khiển phương tiện mô tô, xe máy, xe đạp điện còn diễn ra rất phổ biến, tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông cao. Ban An toàn giao thông Hà Nội đã yêu cầu tăng cường tuần tra, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông liên quan đến hành vi này.
Cụ thể, Công an thành phố chỉ đạo các lực lượng chức năng, công an các quận huyện thị xã mở các đợt cao điểm kiểm tra, xử lý vi phạm về trật tự, an toàn giao thông, đặc biệt là vi phạm quy định đội mũ bảo hiểm khi điều khiển mô tô, xe gắn máy, xe đạp điện, thông qua công tác tuần tra, kiểm soát và xử lý vi phạm, kết hợp đẩy mạnh công tác tuyên truyền nhằm nâng cao ý thức người tham gia giao thông.
Cùng đó, Sở Giao thông Vận tải, Sở Giáo dục và Đào tạo, Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố, thị xã và các tổ chức đoàn thể đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông, tập trung tuyên truyền, vận động người dân đội mũ bảo hiểm đúng quy định khi ngồi trên mô tô, xe máy, xe đạp điện tham gia giao thông.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, mùng 1 tháng 7 năm 2021, nhiều chính sách văn bản mới có liên quan đến đời sống dân sinh.
Như là chính sách ưu đãi với người có công, chính sách về bảo hiểm y tế, thu hồi, không cấp mới sổ hộ khẩu, sổ tạm trú sẽ bắt đầu có hiệu lực.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2021, nhiều khoản trợ cấp cho các đối tượng hưởng bảo trợ xã hội được điều chỉnh tăng.
Cụ thể gồm trẻ mồ côi dưới 4 tuổi, trẻ nhiễm HIV, người từ đủ 60 đến đủ 80 tuổi thuộc hộ nghèo, không có người phục dưỡng, người khuyết tật đặc biệt nặng, người khuyết tật nặng.
Trợ cấp mai táng người chết, người mất tích do thiên tai hỏa hoạn, tai nạn giao thông, tai nạn lao động, tối thiểu là 18 triệu đồng, trước đây chỉ là 5,4 triệu đồng với trường hợp gia đình tổ chức mai táng.
Hỗ trợ làm nhà ở, sửa chữa nhà ở do thiên tai, hỏa hoạn hoặc lý do bất khả kháng khác cho hộ dân phải di rời khẩn cấp tối thiểu là 30 triệu đồng một hộ. Trước đây, tối đa là 20 triệu đồng một hộ.
Vào ngày 1 tháng 7 năm 2021, luật cư trú mới có hiệu lực.

Thuộc trường hợp bị thu hồi vẫn sử dụng bình thường. Ngoài việc thu hồi sổ hộ khẩu, sổ tạm trú trong nhiều trường hợp nêu trên, ngày 1 tháng 7 năm 2021 cũng là thời điểm bắt đầu không cấp mới sổ hộ khẩu, sổ tạm trú.
Đồng thời, khi các cuốn sổ này bị mất, bị hư hỏng hay rách nát cũng không còn được cấp lại.
Mọi thông tin về cư trú của người dân sẽ được cập nhật và lưu lại tại cơ sở dữ liệu về cư trú.
Luật cư trú cũng cho thấy điều kiện đăng ký thường trú ở 63 tỉnh thành là như nhau, không phân biệt thành phố trực thuộc trung ương như trước đây.
Xóa bỏ điều kiện thời gian tạm trú, người dân có chỗ ở hợp pháp có thể làm thủ tục đăng ký thường trú.
Vâng, bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày mùng 1 tháng 7, hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư sẽ chính thức được vận hành.
Để đảm bảo chất lượng dữ liệu, đáp ứng yêu cầu thông tin dân cư đúng, đủ, sạch, sống, hoàn thiện, công an các địa phương đã triển khai nhiều biện pháp.
Trong đó, Công an tp Hà Nội đã ban hành kế hoạch kiểm tra chéo chất lượng dữ liệu.
Thông tin dân cư giữa các đơn vị trong công an thành phố. Hiệu quả của biện pháp này đã được thể hiện cụ thể như thế nào?
Quý vị cùng đến với ghi nhận của phóng viên thời sự tại huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Tại công an thị trấn Liên Quan, huyện Thạch Thất, toàn bộ số liệu thông tin dân cư sau khi được thu thập được lực lượng công an xã Hương Ngải kiểm tra cẩn thận như thế này.
Công tác kiểm tra chéo chất lượng dữ liệu thông tin dân cư giữa các đơn vị cấp xã trên địa bàn toàn huyện đã được triển khai từ ngày 7 tháng 6.
công tác kiểm tra chéo chất lượng dữ liệu thông tin dân cư giữa các đơn vị cấp xã trên địa bàn toàn huyện đã được triển khai từ ngày bảy tháng sáu
Công tác đồng bộ dữ liệu thì đã được chỉnh sửa kiểm tra một lần rồi. Thì tuy nhiên thì qua công tác kiểm tra chéo như vậy thì công tác đối chiếu, chỉnh sửa được làm hết sức tỉ mỉ để tránh tối đa những cái sai sót và đảm bảo dữ liệu là được chính xác làm sao mức tuyệt đối nhất.
Còn tại xã Phùng Xá, thời điểm này, lực lượng công an xã Hữu Bằng đang rà soát lại một lần nữa các trường thông tin trước khi chuyển sang giai đoạn tiếp theo.
Công an xã ở dưới địa phương cam kết thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của công an thành phố, công an huyện, trong đó đảm bảo thông tin chính xác 100% để người dân có thể tiến hành các thủ tục giao dịch hành chính, chỉ sử dụng duy nhất một thẻ căn cước công dân gắn chip, tiến tới loại bỏ hết các cái giấy tờ tùy thân khác, tiến tới nền chính phủ số hiện đại.
Hay tại xã Tràng Sơn.
Mọi thông tin dân cư đều được lực lượng công an xã Thạch Xá chú trọng rà soát như thế này.
Trong trường hợp của phiếu thu thập dữ liệu dân cư của công dân Nguyễn Thị Loan, ở tại hiện tượng trường thông tin về tình trạng hôn nhân, ở đây công dân khai là đã kết hôn, nhưng ở tại hiện trường có dưới trường thông tin họ tên vợ và chồng thì lại thiếu thông tin và xong lại tẩy xóa, tiếp tục lại đánh tiếp vào trường hợp đánh là tích là chưa kết hôn. Thì trường hợp này các đồng chí đã kiểm tra thực tế chưa? Báo cáo đồng chí, đối với trường hợp của công dân Nguyễn Thị Loan ấy, thì chúng tôi đã xác minh thì công dân này chưa kết hôn, nhưng trong cái quá trình kê khai thì
Đối với Công an huyện Thạch Thất, chúng tôi nhận thức rất rõ về tầm quan trọng của chất lượng thông tin dân cư theo đúng tiêu chí, đúng đủ sạch sống.
Chính vì vậy, việc kiểm tra chéo các đơn vị giữa cấp xã với nhau, cấp huyện trong cụm và các cụm thi đua với nhau như thế như là một cơ hội một lần nữa để chúng tôi rà soát lại các trường thông tin, đảm bảo khi đưa vào sử dụng phải là những trường thông tin chính xác.
Chính chúng tôi thời gian qua đã cố gắng hết mình vì công việc chung và đến thời điểm hiện tại thì cũng chỉ mong rằng những gì đã làm trong thời gian qua góp phần quan trọng trong việc xây dựng chính phủ điện tử và chúng tôi hứa sẽ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Có thể nói đây là sự sáng tạo của Công an thành phố trong việc đảm bảo chất lượng thông tin về dân cư giữa các đơn vị trong quá trình thực hiện hai dự án để có kết quả chính xác nhất trước khi đồng bộ các thông tin đáp ứng yêu cầu.